Tạo ra. Có hai cái xu hướng nổi bật có thể chia sẻ với các bạn. Một là cái xu hướng nó gọi là direct to customer, tức là các cái hãng sản xuất lâu nay họ bán qua các sàn thương mại điện tử thì bây giờ họ muốn bán trực tiếp cho người tiêu dùng. Giống như là các bạn mua hàng trên Adidas, mua hàng cho các Apple của Apple Store.
có thể mua hàng trực tiếp cho người tiêu dùng
Thì nó giảm thiểu chi phí, tăng cái trải nghiệm khách hàng.
Cũng như là giúp doanh nghiệp nắm giữ được khách hàng tốt hơn.
Và cái điều này đặc biệt rõ trong ngành tài chính hay là dịch vụ hàng không.
Và trong năm nay thì tôi nghĩ rằng là càng ngày càng nhiều doanh nghiệp lớn.
Chứ không phải doanh nghiệp nhỏ, họ sẽ chuyển dịch theo hướng này.
Ngành thương mại điện tử đang chuyển mình, kéo theo sự phát triển của nhiều ngành dịch vụ đi kèm.
Như logistics, các công ty cung cấp giải pháp quản lý cho thương mại điện tử.
Cùng với đó là sự gia nhập thị trường thương mại điện tử của nhiều doanh nghiệp ngoài ngành.
Cũng như doanh nghiệp bán lẻ truyền thống.
Với một quốc gia có đến 53% dân số sử dụng internet.
Và gần 50 triệu khách thuê bao sử dụng điện thoại thông minh.
Thị trường thương mại điện tử ở Việt Nam được dự đoán sẽ bùng nổ trong thời gian tới.
Thưa quý vị, câu chuyện của bán lẻ ngày hôm nay không chỉ dừng lại ở việc khách hàng mua mặt hàng nào.
Số lượng bao nhiêu mà là cách họ đang mua như thế nào.
Điều gì của kênh bán hàng đó, nhà bán lẻ đó khiến khách hàng bị thu hút?
Việc tích hợp các công nghệ như là trí tuệ nhân tạo, dữ liệu lớn, thực tế ảo.
Thực tế ảo tăng cường sẽ đem lại cho người dùng thông tin và tương tác tối ưu với khách hàng.
Đây là xu hướng đang phát triển mạnh mẽ trên thế giới.
Trên thế giới, trào lưu công nghệ đã đem lại diện mạo hoàn toàn mới cho ngành bán lẻ.
Khi cửa hàng Amazon Go không có người bán hàng mà được vận hành hoàn toàn bằng camera.
Chip cảm biến, trí tuệ nhân tạo, các ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Hiện tại trên thế giới đã có một số thương hiệu lớn áp dụng hình thức này như Sam's Club, Walmart.
Hay trường hợp của IKEA, hãng này nhận thấy rằng khách hàng thường gặp khó khăn.
Trong việc đưa ra quyết định mua sắm đồ nội thất, vì họ khó có thể hình dung được sản phẩm.
Họ định mua có vừa với nhà họ không, có phù hợp về kiểu dáng hay màu sắc không.
Để giảm bớt trở ngại đó, hãng bán lẻ đồ nội thất IKEA đã cho ra mắt ứng dụng catalog điện tử.
Một ứng dụng AR trên thiết bị di động cho phép khách hàng xem trước các món đồ nội thất.
Phù hợp nhà riêng của họ như thế nào trước khi quyết định mua.
Khách hàng chỉ cần khởi động ứng dụng trên điện thoại thông minh hoặc máy tính bảng của họ.
Và sử dụng các chức năng máy ảnh để chụp một hình ảnh của một căn phòng trong nhà của họ.
Sau đó, khách hàng có thể chọn các mục khác nhau từ các cửa hàng IKEA để xem sản phẩm sẽ trông như thế nào.
Khi được đặt vào các vị trí trong nhà họ.
Ngoài IKEA còn có Lego, Converse, Audi ứng dụng công nghệ này. Năm.
2018, chuỗi bán lẻ của Mỹ Kroger đã kết hợp với Microsoft cho ra mắt ứng dụng Kroger Edge.
Công nghệ này cho phép người dùng quét để lấy thông tin về sản phẩm trực tuyến.
Bao gồm giá, thông tin dinh dưỡng và cho phép doanh nghiệp update các thông tin này dễ dàng.
Một số cửa hàng lại sử dụng thiết bị.
Beacon để tiếp thị một cách tức thì.
Thiết bị này có thể hỗ trợ định vị khách hàng trong cửa hàng.
Và gửi thông báo thông tin giảm giá và danh sách sản phẩm mà khách hàng quan tâm.
Không những thế, Bitcoin còn có khả năng thay thế hệ thống thanh toán truyền thống, tiền mặt và cả thẻ tín dụng.
Tại Hàn Quốc, các cửa hàng như vậy đã được áp dụng và thu hút đông khách lựa chọn.
Nhờ sự tiến bộ của công nghệ, có rất nhiều thứ trước đây mà chúng ta cảm giác là không tưởng.
Thì bây giờ có thể nó trở thành hiện thực.
Và cái việc ứng dụng công nghệ vào đối với cái ngành bán lẻ.
Giúp cho các cái doanh nghiệp bán lẻ có thể là tăng cái trải nghiệm người dùng, giảm chi phí.
Và quan trọng nhất là dẫn đến cái kết quả là tăng doanh thu và tăng cái lợi nhuận.
Ngày nay, Big Data cho phép các doanh nghiệp thương mại điện tử sở hữu những giao dịch.
Những hoạt động được lưu lại trên hệ thống.
Đây là nguồn dữ liệu lớn cực kỳ vô giá.
Nếu như tận dụng được, sẽ giúp họ thấu hiểu được về người dùng, khách hàng.
Để không ngừng nâng cao hiệu suất, trải nghiệm, thậm chí những dữ liệu mang tính dự báo xu hướng.
Cùng với đó là các ứng dụng về trí tuệ nhân tạo trong các quy trình xử lý thông tin.
Tương tác với khách hàng, công nghệ này sẽ giúp tự động hóa được những công việc mang tính lặp đi lặp lại.
Tối ưu quy trình và nâng cao hiệu suất công việc.
Xu hướng ứng dụng công nghệ thực tế ảo và thực tế ảo tăng cường vào thương mại điện tử.
Có phần nâng cao trải nghiệm người dùng cũng là từ khóa chính trong những năm trở lại đây trên thế giới.
Về xu hướng công nghệ thì chúng ta có thể đề cập đến như là công nghệ về trí tuệ nhân tạo.
Chúng ta có cái nguồn dữ liệu rất là lớn mà chúng ta hay gọi là Big Data.
Hay là chúng ta có nguồn dữ liệu từ những cái hóa đơn mua sắm của các cái bạn shopper online.
Thì dựa trên những cái nguồn dữ liệu đó, chúng ta có thể tìm những cái cách ứng dụng khác nhau.
Để giúp cho các nhà bán lẻ có thể đưa ra những cái quyết định chiến lược của họ dựa trên cơ sở số.
Trí tuệ nhân tạo là một cái khái niệm trong công nghệ.
Nó có thể làm được rất nhiều điều kỳ diệu. Chúng ta có thể lấy ví dụ một điều đó là.
Gần đây chúng ta thấy là phần lớn các cái điện thoại đều có nhận dạng vân tay hay nhận dạng khuôn mặt.
Đấy là cái khái niệm về sinh trắc học trong trí tuệ nhân tạo.
Khi mà ứng dụng cái điều đấy vào trong bán lẻ thì chúng ta sẽ thấy rằng là một người mua hàng.
Khi đến một cái siêu thị hoặc một cái điểm bán hàng.
Sử dụng các cái công nghệ đấy, người bán hàng hoàn toàn có thể nhận dạng đấy là ai.
Hành vi họ mua hàng trước đây là gì để đưa ra các thông tin phù hợp nhất.
Và quan trọng nhất là cái tiến.
Cái phát triển của cái công nghệ nhận dạng sinh trắc học ấy sẽ giúp cho cái việc thanh toán rất là nhanh.
Chúng ta hình dung rằng là nếu khuôn mặt chúng ta có thể nhận dạng là duy nhất.
Chúng ta đến thì hoàn toàn có thể bỏ qua các bước về bảo mật, về xác định thông tin.
Về các cái bước nhập mật khẩu, quá trình thanh toán phức tạp.
Cái đấy bỏ đi hết nếu với cái sử dụng áp dụng cái công nghệ nhận dạng sinh trắc học như vậy.
Người mua hàng đến lấy hàng và bước ra khỏi cửa hàng.
Tất cả các thông tin hoàn toàn là tự động hết.
Đấy, cái điều đấy chúng ta sẽ hình dung xem nếu mà các cái cửa hàng có thể áp dụng những cái công nghệ như vậy.
Trong tương lai gần thì sẽ giảm chi phí ở mức độ như thế nào?
Công nghệ đang đem lại cho chúng ta khả năng thực hiện những điều không tưởng.
Và quan trọng hơn là đối với doanh nghiệp thương mại điện tử.
Tất cả những gì giúp tăng cường trải nghiệm khách hàng đều góp phần tạo nên lợi thế cạnh tranh cho doanh nghiệp.
Chưa sở hữu những công nghệ nguồn hiện đại trên thế giới.
Trong hoạt động bán lẻ, tuy nhiên kênh mua sắm hiện đại đang tăng trưởng mạnh mẽ tại Việt Nam.
Công nghệ đang thay đổi cách thức mua sắm của người tiêu dùng.
Và điều này đang tạo ra những cửa hàng bán lẻ kiểu mới, đáp ứng nhu cầu mua hàng với sự hỗ trợ của công nghệ.
Việt Nam hiện có hơn một nửa dân số dùng điện thoại, 72% trong số này dùng smartphone.
Và một người Việt Nam bình thường chạm vào điện thoại khoảng 150 lần một ngày.
Điều đó cho thấy khách hàng của các doanh nghiệp bán lẻ không đơn giản chỉ là trực tuyến.
Mà họ đang sống trực tuyến.
Hành vi đó thay đổi, thói quen thay đổi thì cách ứng xử của doanh nghiệp cũng phải khác.
Vì nếu không, chúng ta sẽ mất cơ hội chạm vào khách hàng. Mọi doanh nghiệp hiện nay đều dùng app và theo thống kê là e-commerce hiện nay 80% đơn hàng là thực hiện qua app. App giúp cho giảm chi phí.
Tăng hiệu quả kinh doanh rất nhiều và chúng tôi cũng đang muốn giúp cho các doanh nghiệp thực hiện cái chiến lược là mobile first, tức là mọi thứ đến từ mobile, và cuối cùng là social commerce, tức là luôn mọi người dùng Việt Nam đều có thể mua hàng trên mạng xã hội. Trước làn sóng công nghệ, cơ hội thị trường bán lẻ Việt Nam mở rộng là rất lớn.
Điểm mấu chốt là nhà bán lẻ cần bảo đảm ba tiêu chí cốt lõi là tiện lợi, chất lượng.
Đa dạng sự lựa chọn để đáp ứng nhu cầu mua sắm của khách hàng.
Hiện nay, ngành bán lẻ Việt Nam chủ yếu sử dụng của Big Data hay trí tuệ nhân tạo.
Trong hoạt động phân tích, lưu trữ, quản lý khách hàng.
Các công nghệ này đóng góp rất tích cực trong xu hướng bán hàng đa kênh.
Và các ứng dụng bán hàng qua thiết bị di động đang rất phát triển tại Việt Nam.
Đây tiếp tục là hai xu hướng chính của thương mại điện tử trong năm nay. Rõ ràng thì khi áp dụng cái công nghệ vào thì cái sự thay đổi nó rõ rệt lắm. Các bạn sẽ nhìn thấy thứ nhất đấy là tiết kiệm được rất nhiều chi phí và cái công tác nhân sự về mặt quản lý. Công ty chúng tôi thì hiện nay ngay cả chỉ có khoảng 50 nhân sự. Thế nhưng mà chúng tôi có thể quản lý khoảng
Đối tác với một cái lượng GMV nó khoảng tầm 10.000 tỷ, rất là lớn. Cái điểm thứ hai là bạn tiếp cận và lưu giữ được toàn bộ khách hàng của mình.
Ngay cả ngành ngân hàng tài chính có đến 10 triệu data khách hàng.
Nhưng mà thực ra data đấy nó không dùng được vì nó bị lỗi thời, nó bị sai.
Nhưng mà với công nghệ thì data liên tục update và bạn có thể được một cái lượng khách hàng.
Liên tục đổi mới và liên tục phát triển.
Và công nghệ giúp cho chúng ta rất linh hoạt và tạo ra cái giá trị bền vững để phát triển lâu dài.
Thì như vậy công nghệ nó vừa giải quyết bài toán ngắn hạn là phải hiệu quả.
Chi phí mà nó vừa giải quyết bài toán dài hạn để chúng ta có một sức cạnh tranh về mặt lâu dài.
Nguồn lực nhỏ, vốn ít, các doanh nghiệp Việt Nam cũng đã tiếp cận được những ứng dụng công nghệ đơn giản.
Phù hợp với quy mô doanh nghiệp của mình một cách rất hiệu quả.
Fado thì cần phải là mạnh mẽ hơn, áp dụng cái công nghệ thông tin vào để mà tự động hóa các cái quy trình.
Như là tự động hóa các cái khâu chào hàng và bán hàng.
Nhiều áp dụng những cái công nghệ là bot chat.
Để mà có thể là tiếp xúc và trao đổi trực tiếp với nhiều khách hàng hơn cùng một lúc.
Nắm bắt xu thế công nghệ hiện tại ở Việt Nam.
Các doanh nghiệp lớn đang bắt đầu nghiên cứu ứng dụng những công nghệ tiên tiến này vào hoạt động của mình.
Như chúng ta đã thấy là ở thế giới họ đã áp dụng rất là nhiều cái phần công nghệ thông tin.
Vào trong việc quản lý các cái chuỗi bán lẻ.
Và cái ví dụ mà lúc nãy tôi đưa ra đó là những cái con robot, đúng không ạ?
Đã được ứng dụng rất là rộng rãi hay là mang lại cái sự tiện lợi trong cái quá trình thanh toán cho khách hàng.
Thì ở Việt Nam chúng ta cũng đang đi theo cái xu hướng như vậy.
Các bên cũng đã đầu tư rất là nhiều trong cái việc là triển khai công nghệ.
Ở tại các cái chuỗi cửa tiệm của mình.
Hoặc là gần đây thì chúng ta cũng thấy là Vinmart, Vinmart Cộng.
Cũng đưa ra cái hình thức gọi là scan and go.
Cũng chỉ cần ba cái bước đơn giản đã giúp cho người tiêu dùng có thể mua.
Có thể thanh toán tất cả mọi thứ chỉ qua cái điện thoại di động.
Và đã tiết kiệm thời gian, mang lại sự tiện lợi cho người tiêu dùng rất nhiều.
Là một cái ví dụ nó cũng thể hiện rằng là các nhà bán lẻ Việt Nam.
Cũng đang gọi là tiếp cận rất gần với những cái xu hướng của trên thế giới.
Là một cái doanh nghiệp mà chuyên về công nghệ.
Thì chúng tôi đã áp dụng gần như toàn bộ công nghệ vào trong hoạt động kinh doanh của mình.
Thì đối với một doanh nghiệp thì nó có 4 cái ứng dụng lớn vào trong hoạt động.
Một là ứng dụng về công tác quản trị.
Tức là công tác về làm việc giữa các thành viên, công tác quản lý, nhân sự, tài chính, vân vân.
Cái thứ hai là về trong công tác quản lý khách hàng cho các hệ thống CRM.
Mình quản lý database.
Khách hàng, rồi chăm sóc khách hàng.
Hoạt động thứ ba là các hoạt động liên quan đến sale và marketing.
Giống như là automation marketing, các hoạt động về bán hàng.
Và cuối cùng là hoạt động như giống như là các website, các app ứng dụng để mà bán hàng.
Thanh toán trực tuyến.
Thì đấy là bốn hoạt động.
Thế thì đối với doanh nghiệp chúng tôi thì chúng tôi áp dụng gần như toàn bộ cái việc đó.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia.
Độ phủ sóng của công nghệ đối với các doanh nghiệp cửa hàng nhỏ là chưa cao.
Nhiều doanh nghiệp mắc sai lầm khi đánh giá sai tốc độ và ảnh hưởng của công nghệ đối với doanh nghiệp.
Chúng ta hoàn toàn có thể tự tin rằng là các doanh nghiệp hàng đầu đang bắt kịp xu thế của thế giới.
Và chúng ta không chậm trễ nhiều.
Đặc biệt là những doanh nghiệp top đầu thì không hề thua kém trong cái việc ứng dụng công nghệ đối với cái ngành bán lẻ.
Tuy vậy thì chúng ta cũng sẽ phải nhìn nhận một điều rằng là có rất nhiều doanh nghiệp của chúng ta đang đánh giá chưa đúng về cái sự quan trọng của công nghệ đối với cái ngành bán lẻ.
Rất nhiều doanh nghiệp của chúng ta đã bị chậm trễ và chúng ta chỉ phát hiện ra rằng chúng ta đã không ứng dụng công nghệ.
Hoặc chúng ta đã nhìn nhận chưa đúng về công nghệ khi mà bị chính đối thủ vượt qua, hoặc là tệ hơn nữa là chúng ta đứng ngoài cuộc chơi.
Thực tế thì các doanh nghiệp khi áp dụng công nghệ, nhất là internet hay là digital transformation vào doanh nghiệp thì nó sẽ có ba cái khó khăn lớn.
Khó khăn thứ nhất ấy, là nó đến từ cái mindset hay là đến từ cái quyết tâm, cái hiểu biết của chủ doanh nghiệp và toàn bộ doanh nghiệp.
tại vì sao bình thường người ta đang làm mọi thứ bằng ký giấy

Thì người ta sẽ đối mặt với cái chuyện là người ta không quen, người ta sẽ từ chối những cái thay đổi đó.
Và cái việc này là việc khó nhất, ảnh hưởng đến cái sự hiệu quả của việc ứng dụng online.
Cái điều thứ hai là đến từ cái sự đầu tư của doanh nghiệp.
Khi bạn muốn làm online tốt thì bạn phải đầu tư về công nghệ, đầu tư về hạ tầng, đầu tư về các ứng dụng.
Thế thì các doanh nghiệp ở Việt Nam hiện nay thì hầu hết là doanh nghiệp vừa nhỏ, cái ngân sách không đủ lớn để mà đầu tư cho cái loại công nghệ này.
Vấn đề thứ ba là vì thị trường thay đổi quá nhanh.
Ngày hôm qua bạn làm một việc theo cái bước ABC, ngày hôm sau nó đã thay đổi vào thành XYZ những sản phẩm khác.
Vì vậy nếu như không có một cái cách thức quản lý linh hoạt phù hợp.
Thì cái việc ứng dụng công nghệ nó tạo ra cái cản trở, tức là nó không thấy được cái hiệu quả rõ ràng doanh nghiệp.
Và làm các chủ doanh nghiệp họ không dám làm đến cùng.
Theo các chuyên gia, việc ứng dụng tốt các nền tảng di động vẫn chỉ dừng ở các doanh nghiệp lớn.
Hiện chỉ có 17% doanh nghiệp có website phiên bản di động, 14% doanh nghiệp có ứng dụng bán hàng trên thiết bị di động.
Điều đó cho thấy chúng ta cần phải có chiến lược để phát triển thương mại điện tử sâu rộng, không phát triển nóng như hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 được dẫn dắt bởi khoa học công nghệ đang làm thay đổi ngành bán lẻ toàn cầu.
Và trong tương lai không chỉ có ngành bán lẻ.
Mà tất cả các doanh nghiệp trong các lĩnh vực khác cũng cần có chiến lược vận dụng công nghệ trong hoạt động của mình.
Để không bị gạt ra khỏi dòng chảy của nền kinh tế công nghệ hiện đại.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin được gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Chương trình hôm nay xin được kết thúc tại đây. Xin kính chào và hẹn gặp lại.